Tìm kiếm việc làm đối với người bình thường đã khó, nhưng đối với người khuyết tật còn khó hơn rất nhiều.
Sự mặc cảm về khiếm khuyết trên cơ thể là rào cản lớn cản trở họ hòa nhập với cộng đồng.
Chính vì vậy, việc dạy nghề cho người khuyết tật là hết sức cần thiết để người khuyết tật bình đẳng trong gia đình và xã hội, vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Anh Lê Thanh Nghị ở xã An Đổ, huyện Bình Lục bị tật ở chân từ năm 4 tuổi.
Mặc dù đi lại khó khăn nhưng anh vẫn học hết cấp 3, sau đó đi học nghề may.
Không tìm kiếm được việc làm ở các công ty chuyên về may mặc, anh quyết định tự mở cửa hàng may tại nhà.
Gần 20 năm gắn bó với nghề, đến nay cửa hàng may của anh được nhiều người dân địa phương tìm đến.
Với anh Nghị, dù là người khuyết tật nhưng không chỉ mong chờ vào sự giúp đỡ của xã hội mà bản thân cần phải có ý chí, nghị lực vươn lên để có thể tự nuôi sống bản thân và chăm lo cho cuộc sống gia đình.
Trong cuộc sống thì mình phải tự đứng lên bằng đôi chân của mình.
Thế nhưng mà dẫu sao đi chăng nữa thì là người khuyết tật nói chung và bản thân mình nói riêng.
Thế mà nếu như mà được sự quan tâm của xã hội thì cũng là một cái điều mà nhiều người mong muốn.
Theo thống kê của Hội Người khuyết tật Hà Nam, hiện toàn tỉnh có gần 10% số người khuyết tật có việc làm ổn định.
Số còn lại còn rất khó khăn.
Trong việc tìm cho mình một công việc phù hợp nên rất khó có cơ hội việc làm trong các cơ sở sản xuất hay doanh nghiệp.
Mặc dù mới đây, Bộ luật Lao động cũng quy định tỷ lệ bắt buộc nhận người khuyết tật vào làm việc trong các doanh nghiệp.
Nếu không nhận đủ thì phải nộp một khoản tiền vào quỹ việc làm dành cho người khuyết tật.
Tuy nhiên, khi áp vào thực tế thì rất khó khăn vì chế tài chưa đủ mạnh nên quy định này chưa có hiệu quả.
Thậm chí còn chưa được phổ biến rộng đến các doanh nghiệp.
Đó là việc tăng cường công.
Tác phổ biến những chính sách pháp luật, những cái quy định về cái việc đảm bảo cái tham gia thị trường lao động cho người khuyết tật.
Và cũng như là những cái lợi ích đối với các doanh nghiệp khi nhận người khuyết tật vào làm việc.
Thì đấy là một cái giải pháp thứ nhất.
Bên cạnh đó thì cái vấn đề thứ hai đó là bản thân các cái tổ chức người khuyết tật và các cái tổ chức chính trị xã hội của địa phương.
Sẽ có tham gia nhiều hơn nữa vào các hoạt động, ví dụ như là tập huấn nâng cao cái kỹ năng nghề, kỹ năng mềm cho người khuyết tật.
Vướng mắc lớn nhất để nhận người khuyết tật vào làm.
Tại các doanh nghiệp, các cơ sở sản xuất là sức khỏe, tay nghề và kỹ năng nghề.
Bên cạnh đó, ngoài chính sách ưu đãi về dạy nghề và đào tạo việc làm, cũng cần phải tăng cường môi trường tiếp cận cho người khuyết tật.
Có như vậy thì vấn đề việc làm cho người khuyết tật mới được giải quyết hiệu quả, góp phần giúp người khuyết tật tự tin vươn lên trong cuộc sống, hòa nhập cộng đồng.